Vụ việc nhắn tin đe dọa Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh cùng nhiều cán bộ khác.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, cơ quan công an đã xác định 4 đối tượng liên quan.
Hai đối tượng có vai trò chính đã bị bắt khẩn cấp để điều tra làm rõ động cơ trên.
Theo nguồn tin ban đầu, 4 đối tượng này không phải là người thuộc các công ty đang thực hiện.
Dự án nạo vét luồng đường thủy nội địa kết hợp tận thu sản phẩm trên sông Cầu.
Các đối tượng này thuộc một doanh nghiệp không được cấp phép nạo vét như các công ty nói trên.
Với mục đích hạ uy tín và gây ảnh hưởng đến hoạt động của các công ty kia.
Các đối tượng này đã nhắn tin đe dọa đến các lãnh đạo tỉnh Bắc Ninh để dồn sự chú ý.
Của lực lượng chức năng nhằm vào các công ty được cấp phép nạo vét.
Trước đó giữa tháng 3, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh đề nghị Thủ tướng chỉ đạo Bộ Công an.
Vào cuộc điều tra các cá nhân từ trung ương đến địa phương đứng ra bảo kê đe dọa cán bộ chuyên môn.
Lãnh đạo sở ngành và Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh sau khi tỉnh này kiến nghị dừng khai thác cát trên sông Cầu.